Vào ngày 15 tháng 6, thì Công an huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An cho biết là đã bắt tạm giam và đang củng cố hồ sơ để khởi tố đối tượng Trương Đình Thi, sinh năm 1972, trú tại xã Nghĩa Xuân, huyện Quỳ Hợp, về tội đưa người ra nước ngoài trái phép.
Trước đó, Công an huyện Quỳ Hợp đã phát hiện ba người phụ nữ đang mang thai vào một nhà nghỉ trên địa bàn xã Nghĩa Xuân thuê phòng ở.
Quá trình trinh sát, cảnh sát điều tra thu thập được thông tin, những người phụ nữ này đang nuôi thai từ 3 đến 7 tháng tuổi để chuẩn bị bán con cho người Trung Quốc lấy tiền.
Công an huyện Quỳ Hợp nhanh chóng xác lập chuyên án để đấu tranh.
Đối tượng Trương Đình Thi khai nhận đã tổ chức cho ba phụ nữ này sang Trung Quốc để bán thai nhi với giá từ 30 triệu đồng đối với thai nữ và 70 triệu đồng đối với thai nam.